Trong khuôn khổ Hội nghị Vật lý Y khoa quốc tế lần thứ nhất tại Trung tâm Quốc tế Khoa học và Giáo dục Liên ngành thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Hai nhà khoa học đến từ 12 quốc gia trên thế giới đã cùng nhau trao đổi tìm phương pháp chữa trị bệnh ung thư trên cơ sở xạ trị và hạt trị.
Hội nghị nằm trong chuỗi các sự kiện của chương trình Gặp gỡ Việt Nam lần thứ 15 năm 2019 do Hội Khoa học Gặp gỡ Việt Nam phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định tổ chức. Tại hội nghị, các nhà vật lý, vật lý y học và bác sĩ đã cùng nhau thảo luận về biện pháp chữa trị bệnh ung thư có hiệu quả trên cơ sở xạ trị và hạt trị.
Với hội nghị này thì các chuyên gia trên toàn thế giới có thể chia sẻ kinh nghiệm cũng như là có thể góp ý cho các chuyên gia đầu ngành tại Việt Nam.
Về cả về vấn đề chuyên môn cũng như là về vấn đề quản lý, cũng như là những cái kinh nghiệm mà đã đúc kết được và những cái thành công mà đã đạt được trên toàn thế giới.
Và hy vọng là những cái.
Chia sẻ này cũng mang lợi ích cho người dân Việt Nam.
Các nhà khoa học tập trung thảo luận các chủ đề xoay quanh phương pháp xạ trị sử dụng chùm bức xạ.
Phương pháp xạ trị sử dụng chùm proton hay hadron từ máy gia tốc.
Sự bảo đảm về chất lượng trong chẩn đoán và điều trị bệnh, thiết bị chẩn đoán hình ảnh y tế, mô phỏng.
Đồng vị phóng xạ sử dụng trong chẩn đoán hình ảnh và điều trị ung thư.
Cái hội nghị này thì nó cho thấy rõ cái vai trò của khoa học về đời sống.
Đặc biệt là lĩnh vực trong cái điều trị và chăm sóc sức khỏe cho người bệnh.
Thì thể hiện rất rõ cái vai trò của khoa học cơ bản và đối với cái đời sống.
Về xã hội và cái ứng dụng của nó.
Mong muốn rằng là có một cái sự kết nối giữa các cái nhóm.
Các nhà nghiên cứu về cái vật lý y sinh ở Việt Nam với quốc tế.
Để mình có thể tranh thủ các cái sự giúp đỡ, sự hỗ trợ về mặt đào tạo của họ.
Rồi cũng cùng nhau nghiên cứu để mở rộng cái tri thức của mình.
Ung thư là một trong những nguyên nhân chính gây tử.
Vong cao trên toàn thế giới, đặc biệt là ở các quốc gia có mức thu nhập thấp hoặc trung bình.
Nơi các dịch vụ y tế và bảo hiểm xã hội còn kém hoặc không hiện hữu.
Một trong những hậu quả kinh tế của bệnh ung thư tại các nước này là sự nghèo đói.
Một phần là do chi phí chữa trị tốn kém, mặt khác là do khả năng lao động bị giảm sút.